Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Về kết quả thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Chính phủ và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam năm 2018.
Trọng tâm phối hợp công tác năm 2019.
Năm 2018 và 8 tháng đầu năm 2019, với sự nỗ lực của các cấp, các ngành, sự quyết liệt chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Việc làm, thu nhập, đời sống của công nhân, viên chức, người lao động được cải thiện.
Tuy nhiên, một số nội dung công việc được Thủ tướng kết luận, nhưng trong quá trình thực hiện vẫn còn khó khăn vướng mắc.
Tôi cũng đề nghị với các đồng chí, các thành viên chính phủ cũng như các đồng chí hôm nay cũng như tổng liên đoàn là.
Mình làm sao cho nó thiết thực hiệu quả chứ không phải làm chỉ hình thức phối hợp.
Thủ tướng yêu cầu thảo luận về chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần của đoàn viên, người lao động về công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao trình độ kỹ năng nghề nghiệp cho công nhân và người lao động để phù hợp với bối cảnh hội nhập hiện nay.